Liên quan đến sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại tp hcm và nhiều tỉnh thành.
Sáng nay, Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin về vụ việc.
Tại buổi họp báo, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết ngày 5 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục tiếp nhận tố giác về tội phạm đối với các sai phạm tiêu cực trong quá trình đăng kiểm phương tiện.
Thủy nội địa xảy ra tại Chi cục đăng kiểm số 6 tp Hcm và Chi cục đăng kiểm số 9 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập, ngày 16 tháng 2, Công an tp Hồ Chí Minh đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 14 đối tượng.
Hiện công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ, điều tra làm rõ bản chất của vụ án.
Để xử lý triệt để các đối tượng phạm tội theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời làm rõ những sơ hở, thiếu sót, vi phạm trong công tác quản lý nhà nước về đăng kiểm phương tiện đường thủy.
Trước đó vào ngày 9 tháng 2, Công an tp Hồ Chí Minh tiến hành khám xét chi cục đăng kiểm số 6 tp Hồ Chí Minh.
Và Chi cục Đăng kiểm số 9 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Quá trình khám xét, công an thu giữ nhiều tài liệu có liên quan đến việc điều tra mở rộng vụ án.
Chi cục đăng kiểm số 9 có chức năng tham mưu giúp Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam thực hiện quản lý nhà nước.
Về đăng kiểm đối với phương tiện giao thông, phương tiện thiết bị xếp dỡ, thi công chuyên dùng.
Container sử dụng trong giao thông, vận tải đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, hàng hải.
Đăng kiểm về chất lượng an toàn kỹ thuật, bảo vệ môi trường, an toàn lao động đối với các loại phương tiện.
Trong phạm vi quản lý của mình.
Chi cục Đăng kiểm 9 do ông Hoàng Văn Duy làm giám đốc đã bị khởi tố bắt tạm giam về tội nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình đang điều tra làm rõ đối tượng Bùi Thị Bích.
Sinh năm 2001, trú tại xã Yên Trị, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, công an thành phố Tam Điệp nhận được tin báo của một người phụ nữ chú phường Tây Sơn, thành phố Tam Điệp.
Là chủ cửa hàng bán tạp hóa về việc từ ngày 12 tháng 1 đến ngày 30 tháng 1 năm 2023.
Có một tài khoản mạng xã hội nhắn tin gọi điện để mua hàng của chị.
Sau đó chụp hình ảnh đã chuyển tiền thanh toán thành công cho chị với tổng số tiền là hơn 47 triệu đồng.
Tuy nhiên sau khi chuyển hàng cho khách, kiểm tra tài khoản, chị phát hiện không có tiền.
Quá trình điều tra, Bùi Thị Bích khai đã dùng nhiều tài khoản mạng xã hội để mua hàng của người phụ nữ trên.
Sau đó dùng phần mềm tạo hóa đơn giả để chuyển tiền cho người bị hại.
Thực ra đối tượng không hề chuyển tiền như đã hứa.
Mặc dù chưa có giấy phép kinh doanh cầm đồ, nhưng một đối tượng đã đặt biển quảng cáo trá hình là cầm đồ.
Rồi hợp thức hóa việc này cầm cố xe máy với khách hàng bằng các hợp đồng mua bán.
Khi hết hạn cầm cố, nếu chủ phương tiện chưa có tiền để chuộc thì đối tượng sẽ chiếm dụng luôn tài sản.
Đây là một thủ đoạn rất mới ở Đắk Lắk mà người dân cần cảnh giác để không bị mất trắng tài sản.
Đây là cơ sở Cần Đồ Ngọc Quốc ở xã Cư Mơ Ga, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk do Phan Văn Hai, 37 tuổi làm chủ.
Thời gian qua, vì cần tiền nên nhiều người dân đã mang xe máy đến cơ sở cầm đồ của Hai để cầm cố.
Tuy nhiên, đến hạn lên chuộc xe thì nhiều người tá hỏa khi thấy Hai đưa ra tờ hợp đồng xe đã mua bán. Em.
Làm hợp đồng với bên chủ là cầm xe 2 triệu và trong vòng một tháng là tôi đóng tiền lãi là 300 ngàn. Và bây giờ tôi tới chuộc xe thì bên chủ nói là tôi đã bán xe bản đồ mà trong khi là tờ giấy là ghi lãi, tôi đã đóng lãi và giữ lại căn cước của tôi lúc đó. Nữa giờ tôi về tôi bực mình, tôi bức xúc là chiều giờ rồi. Lúc ra cầm đồ, bây giờ thì hai bên thỏa thuận đồng ý, bây giờ thì cái giá xe 17 triệu, một ngày 1,5 triệu.
Vì tôi là người đồng bào bây giờ thì không biết chữ, không để ý giấy tờ, không có biết, không hiểu cái giấy tờ hợp đồng mua bán.
Tưởng là cầm đồ thì cầm đồ. Bây giờ thì có công an, bây giờ thì làm việc mới rõ cái giấy tờ hợp đồng mua bán.
Tiến hành kiểm tra cơ sở cầm đồ Ngọc Quốc, công an huyện Cư Mơ Ga phát hiện có trên 100 chiếc xe máy.
Ngoài ra tại một kho bãi cơ sở thuê cách đó khoảng 500 mét có thêm 58 chiếc xe máy các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, Phan Văn Hai đã cung cấp cho cơ quan công an một giấy chứng nhận đăng ký hộ kinh doanh với ngành nghề.
Mua bán xe gắn máy cũ, sửa chữa xe mô tô, xe gắn máy.
Và chủ cơ sở này không xuất trình được bất kỳ giấy phép nào có liên quan đến hoạt động kinh doanh cầm đồ.
Kiểm tra sổ hợp đồng cầm đồ của cơ sở, công an phát hiện có 41 hợp đồng cầm cố tài sản được lập từ ngày 19 tháng 9 năm 2021 đến nay.
Trong quá trình làm việc với tổ công tác, Phan Văn Hai không ký vào biên bản làm việc, cố tình trốn tránh, bỏ đi không lý do, không hợp tác và không thành khẩn khai báo. Các cái biển hiệu của các đối tượng không phải là dịch vụ cầm đồ mà các đối tượng ghi rằng là dịch vụ cần đồ, vân vân. Còn về cái thủ đoạn là các cái hợp đồng thì các đối tượng thay.
Là hợp đồng cầm cố thế chấp tài sản thì các đối tượng là lấy cái hợp đồng là mua bán tài sản để thay thế cho cái hợp đồng cầm cố tài sản.
Mà khi khách hàng liên hệ để rồi nhận lại tài sản của mình thì thường là sẽ có tranh chấp.
Đến ngày hôm sau, Phan Văn Hai đã đến cơ quan công an và khai nhận hành vi của mình.
Theo đó, do chưa có giấy phép cầm đồ nên Hai đã lợi dụng việc kinh doanh, mua bán xe máy cũ để hợp thức hóa việc cầm đồ.
Khi cầm xe máy cho khách thì Hai không lập hợp đồng cầm cố mà lập hợp đồng mua bán nhằm tránh sự kiểm tra phát hiện của cơ quan chức năng.
Hiện công an huyện Cư Mơ Ga đang tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Tạp chí du lịch nổi tiếng The Travel vừa đưa ra danh sách gợi ý những điểm đến hấp dẫn ở khu vực Đông Nam Á dành cho khách du lịch.
Trong đó có thủ đô Hà Nội, một trong những điểm đến tuyệt vời nhất cho những ai muốn tìm hiểu sâu về văn hóa Việt Nam. The Travel đánh giá nhiều điểm đến du lịch nổi tiếng ở Đông Nam Á, sở hữu vẻ đẹp đa dạng và độc đáo.
Từ những khu rừng cổ xưa, bãi biển hoang sơ cho đến các di tích lịch sử nổi bật, tạp chí The Travel giới thiệu Hà Nội là thủ đô của Việt Nam.
Bắt đầu mở cửa đón du khách vào những năm 1990 và hiện là một trong những điểm đến tuyệt vời nhất cho những ai muốn tìm hiểu sâu về văn hóa Việt Nam.
Du khách có thể tìm thấy nhiều khách sạn, cửa hàng, quán ăn trong các khu phố cổ.

Thức chuyên môn thì chatbot AI có khả năng phát hiện lỗi sai trong bài tập.
trước tết lúc đó trái cvt đã corya rồi chưa tổng hợp nhưng hình dung vẫn hỏng miệng

Thì lúc đó là ChatGPT chưa thật sự là phổ biến như bây giờ.
Thì tôi có cho bài tập về nhà cho các bạn sinh viên 50 bạn.
Nhưng mà mình phát hiện một cái sự thật là các bạn dùng Google rất nhiều.
Và chính vì Google hay là rất là nhiều cái ứng dụng công nghệ khác nó thu thập dữ liệu theo hướng là công nghệ thuyết phục.
Thì đáng lo ở chỗ là rất nhiều kỹ năng ở giới trẻ càng bị lấy mất, tước mất mà chúng ta không biết.
So với các thế hệ trước thì khả năng tập trung, khả năng kiên nhẫn và tư duy phản biện các bạn của Gen Z.
Có hơi đi xuống hơn tí xíu.
Thì ChatGPT tốt hay không?
Còn ở nhiệm vụ và nghĩa vụ của nhà trường là có giúp cho các bạn có thái độ đúng hay là có tư duy đúng khi dùng công nghệ đó hay không.
Có nghĩa là giáo viên bây giờ không chỉ đơn thuần cung cấp những cái kiến thức.
gọi là kiến thức mà học viên có thể tìm được bằng Google hoặc là có thể tìm được bằng AI.
Thì giáo viên bây giờ phải vượt qua phạm vi là chỉ đơn thuần là cung cấp kiến thức về từ vựng, kiến thức về ngữ pháp.
Là giáo viên phải tập trung nhiều hơn vào sự tư duy.
Nghĩ ra cái bài giảng mà ở đó nó tư duy hơn.
Cái phương pháp học giúp học sinh nó nhanh hiệu quả hơn.
Thì làm sao mà học, làm sao để mình không bị thay thế.
Thế thì nếu mà học với AI á thì mất 100 giờ mới tiến bộ.
Nhưng mà học với mình mất 20 giờ tiến bộ thôi.
Thì mình sẽ là người không bị thay thế.
Ứng dụng số trong giáo dục là xu hướng bắt buộc.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh có đặt mục tiêu năm 2023.
Hoạt động giáo dục được áp dụng công cụ số.
Nguồn đầu tư của các quỹ dành cho EdTech đang được dự báo duy trì mức tăng 50% mỗi năm.
Trong 5 năm tới tại Việt Nam.
Trong dòng chảy ứng dụng số này.
AI chatbot để hỗ trợ dạy và học cũng sẽ tăng trưởng.
Song cần tiếp tục có cơ chế thảo luận chung.
Để hướng người dạy và người học có kỹ năng đúng đắn khi tiếp cận.